cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho bản tin thời sự của chương trình nhân dân